Tại Nhà hát lớn Hà Nội, chương trình độc tấu piano Lưu Đức Anh Liszt Recital 2 đã diễn ra.
Đêm nhạc đã để lại nhiều ấn tượng với khán giả yêu mến âm nhạc Hàn Lâm.
Lưu Đức Anh là một nghệ sĩ piano nổi tiếng, từng đoạt được nhiều giải thưởng danh giá trong nước và quốc tế.
Anh hiện đang là giảng viên trẻ tuổi nhất của khoa piano, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Chương trình lần này đã khai thác một góc nhìn rất khác về âm nhạc Ferenc Liszt.
Nhạc sĩ vĩ đại người Hungary với những giai điệu đẹp, trữ tình và đầy nội tâm.
Khác với những tính chất vũ bão, đầy kỹ thuật, thậm chí ồn ào mà người ta luôn gắn cho âm nhạc của Liszt từ trước tới nay.